Mở đầu sẽ là thông tin cập nhật về vụ cháy trung cư mini đặc biệt nghiêm trọng xảy ra trên địa bàn.
Phường Khương Đình, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội. Vào trưa nay ngày 13 tháng 9, Thủ tướng Chính phủ.
Phạm Minh Chính đã trực tiếp tới thị sát hiện trường vụ cháy.
Tại hiện trường, Thủ tướng Phạm Minh Chính biểu dương lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Đã có mặt ngay sau khi nhận được thông tin, khẩn trương triển khai công tác chữa cháy.
Khắc phục hậu quả. Ông cũng cảm ơn người dân trong khu vực đã tích cực tham gia chữa cháy.
Khắc phục hậu quả, cứu chữa, hỗ trợ những người gặp nạn. Với các nạn nhân trong vụ hỏa hoạn.
Người đứng đầu chính phủ yêu cầu các cơ quan hỗ trợ kịp thời về kinh tế cũng như tinh thần.
Thủ tướng yêu cầu nghiên cứu, hoàn thiện các quy định, quy chế phòng cháy chữa cháy với trung cư mini.
Khu vực đông dân cư nhưng đường giao thông chật hẹp. Bên cạnh đó cũng cần tăng cường tuyên truyền.
Giáo dục người dân về công tác phòng cháy chữa cháy và kỹ năng ứng phó cháy nổ.
Kỹ năng thoát hiểm khi xảy ra sự cố. Lãnh đạo chính phủ giao Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội phối hợp.
Chặt chẽ với Bộ Công an, chỉ đạo các lực lượng chức năng tập trung khắc phục hậu quả.
Khẩn trương điều tra nguyên nhân vụ cháy, nhấn mạnh việc làm rõ trách nhiệm của các tổ chức cá nhân.
Có liên quan, Thủ tướng yêu cầu xử lý nghiêm vi phạm nếu có theo quy định của pháp luật.
Mặt khác, Thủ tướng yêu cầu Bộ Công an và lãnh đạo các địa phương thường xuyên kiểm tra.
Giả soát các cơ sở có nguy cơ cháy cao trên địa bàn, nhất là các trung cư mini.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ cho thuê trọ có mật độ người ở cao nhằm kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm.
Các vi phạm. Tiếp đó, Thủ tướng đã tới Bệnh viện Bạch Mai kiểm tra công tác cứu chữa những người gặp nạn.
Động viên các y bác sĩ đang làm nhiệm vụ, Thủ tướng mong các y bác sĩ làm hết sức mình để cứu chữa.
Các nạn nhân, quan tâm, động viên tinh thần các nạn nhân và người nhà.
Đối với việc hỗ trợ người bị nạn, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã chỉ đạo Ủy ban nhân dân thành phố, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc.
Thành phố, các sở ngành liên quan và quận Thanh Xuân phối hợp hỗ trợ ở mức cao nhất đối với những trường hợp.
Nạn nhân, hỗ trợ tạm cư cho các trường hợp thoát nạn trong vụ cháy trung cư mini ở quận Thanh Xuân.
Nguồn hỗ trợ lấy từ nguồn ngân sách xã hội hóa và nguồn Mặt trận Tổ quốc Việt Nam các cấp.
Bước đầu đối với các trường hợp tử vong, thành phố hỗ trợ 37 triệu đồng một người thiệt mạng và 12 triệu.
Linh đồng một người bị thương. Riêng đối với trẻ em, Quỹ bảo trợ trẻ em thành phố hỗ trợ thêm 5 triệu đồng.
Một trẻ bị thiệt mạng và 10 triệu đồng một trẻ bị thương phải điều trị tại bệnh viện. Hỗ trợ từ các nguồn.
Xã hội hóa khác của thành phố, quận, phường và tổ chức đoàn thể xã hội. Thành phố hỗ trợ đối với sinh viên.
Công nhân người lao động thuê hoặc ở ghép tại căn hộ, hỗ trợ mỗi cá nhân là 1.500.000 đồng một người.
Một tháng trong 6 tháng, hỗ trợ toàn bộ chi phí tại bệnh viện đối với người bị thương trong vụ hỏa hoạn phải điều trị.
Tại bệnh viện, hỗ trợ tiền mua sách vở, đồ dùng học tập đối với trẻ em của các gia đình trong vụ hỏa hoạn.
Mức 5 triệu đồng một trẻ, đồng thời giao chính quyền địa phương có biện pháp hỗ trợ ổn định chỗ ở.
Các điều kiện sinh hoạt thiết yếu đảm bảo cuộc sống cho người dân để cuộc sống sớm trở lại bình thường.
Xin được chuyển sang các thông tin khác. Thưa quý vị, vào ngày 12 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự về hành vi vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát.
Lão phí để tiếp tục điều tra và làm rõ các sai phạm trong quá trình thực hiện cổ phần hóa của Tổng công ty Tín Nghĩa.
Trước đó vào ngày 6 tháng 4 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ và vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại công ty cổ phần đầu tư Nhân Trạch, là công ty con có 51,52% vốn điều lệ của Tổng công ty Tín Nghĩa.
Liên quan đến sai phạm tại dự án khu dân cư Long Tân Phú Thạnh.
Đến ngày hai tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã kết luận điều tra vụ án, chuyển toàn bộ hồ sơ cùng vật chứng.
Đến Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai đề nghị truy tố đối với bốn bị can là thành viên hội đồng quản trị của Công ty Cổ phần Đầu tư Nhân Trạch.
Về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí theo luật định.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đang tiếp tục củng cố hồ sơ tài liệu chứng cứ, cá thể hóa hành vi sai phạm của các tổ chức cá nhân có liên quan.
Để đề xuất xử lý theo quy định của pháp luật.
Với vai trò là chủ mưu trong vụ buôn lậu đường cát từ Campuchia về Việt Nam, tại phiên tòa vào chiều ngày 12 tháng 9.
Tòa án nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt Phan Thị Mỹ Lệ trú tại thành phố Long Xuyên 4 năm 6 tháng tù về tội buôn lậu.
Cùng với tội danh trên, các bị cáo Trần Văn Tân trú tại huyện An Phú 3 năm tù và Nguyễn Văn Thơi trú tại thành phố Long Xuyên 1 năm 6 tháng tù nhưng cho hưởng án treo.
Theo có trạng, để vận động đường cát nhập lậu từ Campuchia về Việt Nam tiêu thụ, Lệ đã thuê Tân phân công người canh đường, bốc vác, vận chuyển và thuê tài xế sử dụng xe tải của Lệ chở đường cát.
Vào khoảng 17 h ngày 7 tháng 8 năm 2020, Lệ điện thoại cho Tân phân công người sử dụng vỏ lãi sang Campuchia nhận 680 bao.
Tương đương với 34 tấn đường cát vận chuyển về Việt Nam rồi bốc vác đưa lên ba xe ô tô tải của Thơi, Nguyễn Quốc Thanh và Châu Văn Nguyên chờ sẵn.
Đến dạng sáng ngày 8 tháng 8, trên đường vận chuyển số đường cát trên về thành phố Long Xuyên thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng vừa ra quyết định khởi tố và tạm giam đối với Hoàng Đức Nhu.
Chú tại tỉnh Lào Cai về hành vi thu thập, tàng trữ, trao đổi, mua bán, công khai hóa trái phép thông tin về tài khoản ngân hàng.
Cụ thể từ tháng 10 năm 2022, Nhu sử dụng.
Tài khoản Facebook tên Đức Nhu để tham gia nhóm Facebook có tên tài khoản ngân hàng A t m.
Đăng tải các bài viết với nội dung liên quan đến việc trao đổi mua bán thông tin tài khoản ngân hàng của người khác.
Nhu đã sử dụng tài khoản Facebook, Zalo, Telegram tên Đức Nhu để liên hệ và nhắn tin với các đối tượng khác.
Nhằm thực hiện hành vi tra soát thông tin tài khoản ngân hàng của bị hại rồi bán lại để thu lợi bất chính.
Bước đầu Nhu khai nhận đã thu thập, trao đổi, mua bán thông tin cá nhân của 212 tài khoản ngân hàng.
Ngoài ra, Nhu còn thu thập thông tin cá nhân của người khác rồi gửi cho các đối tượng có quan hệ cộng tác với nhân viên ngân hàng.
Để mở nhiều tài khoản bán lại thu lợi bất chính.
Thưa quý vị, hiện nay hình thức thanh toán sử dụng mã QR đang tăng lên nhanh chóng.
Và theo số liệu của Ngân hàng Nhà nước, hoạt động thanh toán qua phương thức QR code trong 5 tháng đầu năm nay.
Đã tăng trưởng đạt tới 151,14% về số lượng và tăng ba mươi.
Về giá trị thanh toán so với cùng kỳ năm ngoái. Tuy nhiên thì các cơ quan chức năng cũng đang đưa ra cảnh báo tới người dân.
Là cần phải cẩn trọng khi quét mã QR, đặc biệt là cảnh giác với các mã QR được dán hoặc chia sẻ.
Ở những nơi công cộng hoặc gửi qua mạng xã hội và email.
Với những người lớn tuổi như ông Vũ Quốc Khoa, hình thức thanh toán sử dụng mã QR thật sự thuận tiện.
Chỉ cần dùng chiếc điện thoại thông minh quét mã QR và nhập số tiền, ông Khoa đã hoàn tất việc thanh toán.
Mà không phải mất thời gian.
Cung cấp các thông tin như chủ tài khoản, số tài khoản.
Nhưng nhanh chóng cũng đi kèm nguy cơ, vì vậy ông Khoa luôn cẩn thận trong mọi giao dịch. Trước khi chúng tôi quét mã khi mua hàng, chúng tôi phải kiểm tra kỹ số tài khoản và cái tên thì trước khi chúng tôi giao dịch. Đó là một cái phòng vệ tốt nhất, bởi vì tất cả các cái mã mà nó không xác định được cái tài khoản, cái tên người dùng thì dễ đưa chúng ta đến một cái website giả mạo ngân hàng.
Theo các chuyên gia, mã QR có thể được chèn trực tiếp vào email, tin nhắn mà không bị các bộ lọc chặn lại.
Nên dễ dàng tiếp cận người dùng.
Vừa qua, một số ngân hàng đã phát đi cảnh báo về tình trạng lừa đảo thông qua mã QR.
Theo đó, các đối tượng thực hiện việc kết bạn qua mạng xã hội và gửi mã QR cho người dùng.
Sau khi quét, người dùng có thể bị chiếm tài khoản thông qua các website giả mạo dẫn từ mã QR này.
Cái mã QR đấy thì nó lại là một cái mã trung gian để tin tặc có thể lừa đảo khi mà.
Gửi những cái mã QR đấy hoặc là người dùng họ quét vào những cái mã QR đấy.
Và nó hiện ra những cái đường link web độc hại này hoặc là những cái đường link mà yêu cầu khách hàng.
Phải nhập các thông tin tài khoản vào thì rất có khả năng là tội phạm sẽ sử dụng qua những cái thông tin đó.
Để lấy cắp các dữ liệu, ví dụ lấy cắp thông tin cá nhân, lấy cắp thông tin tài khoản ngân hàng, OTP v.v.
Bên cạnh đó, hiện nay cũng đã xuất hiện tình trạng một số cửa hàng tiện lợi hoặc các hộ kinh doanh nhỏ lẻ.
Bị các đối tượng tráo đổi mã qr.
Từ đó chiếm đoạt tiền chuyển khoản của người dùng.
Do đó, người dân cần hết sức thận trọng khi tiến hành giao dịch thông qua quét mã QR. Người dân khi mà sử dụng các cái mã QR hoặc là quét các mã QR thì thường cần phải kiểm tra lại một lần nữa các cái thông tin. Nếu mà cái thông tin mà để chuyển khoản thì cần phải kiểm tra lại với cả cái người mà nhận để xem là cái QR đấy có đúng là cái thông tin tài khoản đấy của người nhận hay không. Thứ hai nữa là nếu
Phải truy cập vào những cái đường link thì phải kiểm tra xem là những cái link đấy là những cái link mà có phải đến từ những cái tổ chức uy tín hay không, đã được kiểm định về bảo mật hay chưa.
Và những cái đường link đấy khi mà họ cung cấp các thông tin thì tuyệt đối tránh cung cấp các thông tin.
Về ví dụ như là mật khẩu hoặc là của những cái tài khoản, ví dụ như tài khoản ngân hàng hoặc tài khoản mạng xã hội.
Đối với các cơ quan đơn vị tổ chức mà cung cấp các mã thì cũng cần phải lưu ý một số các cái vấn đề sau.
Cái thứ nhất là cần phải cảnh báo tuyên truyền đối với người dùng.
Giống như cái cách mà các cái ngân hàng trong thời gian vừa qua cũng đã phát đi các cảnh báo tới người dùng.
Thứ hai là đồng thời đưa ra các giải pháp xác minh các giao dịch có dấu hiệu bất thường.
Thực ra thì các giao dịch bất thường thì các ngân hàng thì người ta cũng có các biện pháp kỹ thuật để kiểm soát được cái vấn đề này.
Và đồng thời thường xuyên kiểm tra các mã dán tại các điểm công cộng.
Xu thế thanh toán không dùng tiền mặt, trong đó có phương thức quét mã QR đang ngày càng phát triển.
Và thể hiện được thế mạnh cũng như tính tiện lợi trong các giao dịch, đặc biệt là giao dịch trực tuyến.
Xong để tránh trở thành nạn nhân của các đối tượng lừa đảo, người dùng cần nâng cao cảnh giác.
Và tăng cường các phương thức bảo vệ tài khoản cá nhân của chính mình.
Thưa quý vị, mới đây tại Nghệ An, nhà sáng lập Ecopark, đơn vị có 20 năm kinh nghiệm phát triển bất động sản xanh.
Đã giới thiệu ra thị trường hai tòa tháp thanh xanh mang tên Central Park Residence với những thông số ấn tượng. Hai tòa tháp gồm 620 căn hộ thì trong đó gần 90% các căn hộ đều có sân vườn riêng. Là dự án đầu tiên và duy nhất có tầm nhìn sông Lam và càng lên cao càng ngắm rõ biển. Toàn bộ các sân vườn được đưa lên trên cao, cộng với việc thiết kế ban công đưa ra ngoài giúp ngôi nhà rộng.
hai tòa tháp gồm sáu trăm hai mươi ca
trong đó gần chín mươi các căn hộ đều có sân vườn riêng
Tươi từ sông, biển tới từng góc nhà.
Theo chủ đầu tư, dự án cũng sẽ có những tiện ích 5 sao như bể bơi vô cực, sảnh đón điều hòa 24/24.
Face ID giúp bảo mật cao cũng như trung tâm mua sắm lớn nhất thành Vinh cũng sẽ hiện hữu dưới khối đế của tòa nhà.
Thưa quý vị, hệ thống phần mềm quản lý lưu trú ASM hiện là mô hình ứng dụng được kết nối với hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Và được tích hợp nhiều tiện ích như kiểm soát số lượng khách đang lưu trú.
Tình trạng từng phòng giúp các cơ sở y tế, cơ sở lưu trú như khách sạn, nhà nghỉ nhằm nâng cao hiệu quả quản lý.
Và Hà Nội là một trong những tỉnh thành phố đang triển khai hệ thống phần mềm này và qua thời gian triển khai.
Bên cạnh những ưu điểm mang lại thì thực tế đã phát sinh một số những vướng mắc và hạn chế.
Điều này đặt ra yêu cầu là cần phải kịp thời có những giải pháp tháo gỡ, hướng tới 100% các cơ sở lưu trú, cơ sở y tế trên địa bàn cơ sở sử dụng hệ thống phần mềm này.
Nằm trên địa bàn phường Liễu Giai, đây là một trong 11 cơ sở lưu trú hiện đang sử dụng phần mềm ASM.
Với ưu thế quy mô nhỏ, khách có thời gian lưu trú ngắn, vì vậy những tính ưu việt của hệ thống này đã được phát huy.
Cấp quyền cho nhân viên thuộc hệ thống bên mình, và như vậy thì khi tính bảo mật cao thì thông tin khách hàng cũng như là thông tin cá nhân của khách hàng sẽ được bảo mật.
Tuy nhiên, với những khách sạn, bệnh viện có quy mô lớn thì việc sử dụng hệ thống phần mềm này vẫn còn những khó khăn nhất định.
Đơn cử như cơ sở lưu trú này, với hơn 400 phòng, chủ yếu là khách đoàn lưu trú, trong quá trình sử dụng phần mềm ASM từ tháng 7 đến nay.
Phát sinh như lỗi phần mềm, hệ thống hay cách thức đăng nhập.
Khi mình sử dụng phần mềm ấy, mình với một người mình phải thao tác từ 5 đến 6 bước.
Thì bây giờ 800 người thì mình cũng thao tác nhân từng đấy nhân người lên mà cái công tác này rất là chậm.
Mà đôi khi xảy ra mình không tránh được vì đây cái yếu tố con người.
Khi bạn đã khai thác một ngồi khai báo.
Chỉ cần bạn khai báo người thứ 50 thôi, có thể xảy ra sự nhầm lẫn.
Chúng tôi cũng đã cử cán bộ trực tiếp, đặc biệt là lực lượng cảnh sát khu vực.
Am hiểu về công nghệ thông tin cũng như các cái quy trình nghiệp vụ công tác trong đăng ký quản lý cư trú.
Để hướng dẫn trực tiếp các cơ sở.
Và đồng thời thì chúng tôi cũng tạo một cái nhóm hỗ trợ kỹ thuật thường xuyên cho các cơ sở.
Và giải đáp các cái vướng mắc kịp thời khi mà các cơ sở gặp phải.
Theo thống kê.
Hiện toàn thành phố Hà Nội có trên 4.500 cơ sở có hình thức lưu trú đã được cấp.
Phê duyệt tài khoản sử dụng phần mềm ASM, trong đó chủ yếu là các khách sạn, nhà nghỉ.
Tuy đã được tạo lập tài khoản, tập huấn thao tác sử dụng.
Song một số cơ sở chưa đưa phần mềm này dùng trong thực tế.
Điều này xuất phát bởi hiện nay các đơn vị vẫn sử dụng phần mềm tự thiết lập.
Đồng thời có những vấn đề liên quan đến tài chính kinh doanh.
Bên cạnh việc ghi nhận, gửi các đề xuất kiến nghị lên các cơ quan cấp trên.
Hiện lực lượng công an cơ sở cũng đang tiếp tục đẩy mạnh tuyên truyền.
Kịp thời tháo gỡ vướng mắc nhằm bảo đảm hài hòa lợi ích chung.
Các cơ sở này là các doanh nghiệp ngoài nên chúng tôi cũng cần có những văn bản chỉ đạo.
Chính thống để mà triển khai thực hiện. Và cái thứ hai là có sự vào cuộc của lực lượng cảnh sát vực công an phường.
Các đồng chí đã đi vận động từng cơ sở để đặc biệt là nêu bật tính ưu việt.
Và từ đó là hướng dẫn các cơ sở là vận hành tài khoản ATM.
Với việc sử dụng phần mềm quản lý cư trú ASM, ngay lập tức thông tin lưu trú của khách hàng.
Tại các cơ sở sẽ được gửi tới hệ thống tiếp nhận thông báo lưu trú của lực lượng công an.
Để hướng tới mục tiêu 100% cơ sở kinh doanh lưu trú, cơ sở khám chữa bệnh sử dụng phần mềm ASM.
Thì việc nghiên cứu bổ sung những tính năng tiện ích là cần thiết nhằm hỗ trợ tốt hơn.
Trong hoạt động vận hành kinh doanh cũng như nâng cao hiệu quả quản lý cư trú.
Vâng, và tiếp theo sẽ là các thông tin đáng chú ý khác sẽ có trong Kinh tế phương Nam ngay sau đây.
Kim Thạch xin kính chào quý vị và các bạn đến với tin tức Kinh tế phương Nam.
Kính thưa quý vị, sáng nay ngày 13 tháng 9, tại Trung tâm Hội chợ Triển lãm Sài Gòn, Thành phố Hồ Chí Minh.
Chuỗi sự kiện kết nối chuỗi cung ứng hàng hóa quốc tế.
Do Bộ Công Thương và Ủy ban Nhân dân Tp Hcm phối hợp tổ chức đã chính thức diễn ra.
Hoạt động này nhằm hỗ trợ hiệu quả cho doanh nghiệp trong nỗ lực tham gia sâu hơn vào chuỗi sản xuất.
Và cung ứng toàn cầu, thúc đẩy kết nối giữa các kênh phân phối nhà nhập khẩu nước ngoài.
Với các doanh nghiệp sản xuất xuất khẩu trong nước.
Chuỗi sự kiện bao gồm diễn đàn xuất khẩu kết nối chuỗi cung ứng hàng quốc tế.
Các hội thảo hoạt động kết nối giao thương và triển lãm kết nối chuỗi cung ứng hàng hóa quốc tế.
Việt Nam International Sourcing Expo 2023, triển lãm quy mô 8.000 m2 dành cho 300 doanh nghiệp.
Đại diện cho các lĩnh vực khác nhau trong chuỗi cung ứng quốc tế.
Ngoài hướng đến mục tiêu thúc đẩy xuất khẩu, chuỗi sự kiện này còn có thêm các hoạt động bên lề.
Hỗ trợ các doanh nghiệp nâng cao năng lực, phát triển bình vững khi bước ra thị trường toàn cầu.
Ban tổ chức hy vọng nhiều thỏa thuận giao dịch thương mại sẽ được ký kết thành công tại sự kiện.
ngoài đó các doanh nghiệp sẽ được ký kết thúc sau các diễn đàn hội thảo
Sự kiện bắt đầu từ ngày 13 và kết thúc vào ngày 15 tháng 9.
Cũng trong sáng nay, ngày 13 tháng 9, triển lãm Y tế quốc tế Việt Nam Pharmedi năm 2023 chính thức khai mạc.
Sự kiện năm nay có quy mô 800 gian hàng với 25 quốc gia và vùng lãnh thổ tham dự.
Trải qua 16 năm và 7 lần tổ chức, triển lãm y tế quốc tế Việt Nam Pharmedi.
Trở thành một sự kiện xúc tiến cấp quốc gia của Bộ Công Thương.
Triển lãm trở thành một sự kiện thường niên có quy mô lớn, là nơi giao lưu của các chuyên gia.
Các nhà nhập khẩu xuất khẩu y tế uy tín trong nước và quốc tế.
Triển lãm năm nay tập trung giới thiệu sản phẩm và máy móc, trang thiết bị, vật tư.
Trong các lĩnh vực dược phẩm, nguyên liệu sản xuất dược, thiết bị và dụng cụ y tế.
Các giải pháp ứng dụng trên nhiều lĩnh vực như chẩn đoán, phẫu thuật, cấp cứu, theo dõi và chăm sóc bệnh nhân.
Ngoài mục tiêu giao thương, triển lãm còn hướng đến là sự kiện toàn diện nhất ngành y dược.
Với chuỗi các cuộc tọa đàm, hội thảo chuyên sâu do bộ ban ngành liên quan.
Cùng các đơn vị tham dự triển lãm tổ chức.
Famedi 2023 tạo môi trường và công cụ thuận lợi giúp các đơn vị, doanh nghiệp.
Gia tăng năng lực cạnh tranh và tăng cường hợp tác chuyển đổi số.
Sự kiện diễn ra đến hết ngày 15 tháng 9 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng Tp Hcm cho biết sẽ tăng thêm mỗi ngày là
Chuyến đối với hai tuyến xe buýt số 77 và 90 trong dịp lễ hội Nghinh Ông Cần Giờ năm 2024.
Việc tăng cường nhằm đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân đến tham gia lễ hội Nghinh Ông Cần Giờ 2024.
Diễn ra từ ngày 28 đến hết ngày 30 tháng 9.
Theo dự báo, trong dịp lễ hội này, lượng hành khách đi và đến huyện Cần Giờ bình quân.
Mỗi ngày khoảng 3.690 lượt, tăng 15% so với cùng kỳ năm trước.
Sau khi Sở Giao dịch Chứng khoán Thành phố Hồ Chí Minh HOSE ra hàng loạt quyết định chuyển cổ phiếu của 5 doanh nghiệp.
Từ diện hạn chế giao dịch sang đình chỉ giao dịch từ ngày 18 tháng 9 tới.
Nhiều nhà đầu tư đặt lệnh bán dồn dập trong các phiên giao dịch để thoát hàng.
Danh sách 5 mã cổ phiếu gồm HPX, AGM, IBC, TGG và TTB.
Toàn bộ các cổ phiếu trên đang trong thời gian hạn chế giao dịch, chỉ được mua bán ở phiên chiều.
Trước khi các cổ phiếu này bị đình chỉ.
Phản ứng trước thông tin trên, ngay khi mở phiên chiều nay 12 tháng 9, hàng loạt nhà đầu tư lập tức đặt lệnh bán.
Riêng mã TTB không xuất hiện bất kỳ giao dịch nào kể từ ngày 7 tháng 7.
Toàn bộ các cổ phiếu trên bị Sở Giao dịch Chứng khoán Tp Hcm xử phạt, đình chỉ giao dịch vì doanh nghiệp vi phạm công bố thông tin.
Ngày 11 tháng 9, đội quản lý thị trường số 4, Cục Quản lý thị trường Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp công an phường 14 quận 5.
Đã tiến hành kiểm tra điểm kinh doanh đồ chơi trẻ em trên đường Châu Văn Liêm, phường 14, quận 5.
Phát hiện số lượng lớn lồng đèn trung thu không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Qua kiểm tra, đoàn phát hiện gần 1.500 cái lồng đèn trung thu không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Không có hóa đơn chứng từ, không đảm bảo an toàn sử dụng.
Theo trình bày của chủ hộ kinh doanh, toàn bộ số hàng này mua trôi nổi trên thị trường.
Không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ hàng hóa.
Đội quản lý thị trường số 5 đã tạm giữ toàn bộ hàng hóa trên để xử lý theo quy định.
Cục Thống kê Thành phố Hồ Chí Minh nhận định tổng mức bán lẻ hàng hóa và doanh thu dịch vụ tiêu dùng dịp hè.
Đang có mức tăng trưởng tốt.
Trong đó thì nguyên nhân đến từ hoạt động mua bán, bán lẻ và du lịch diễn ra sôi động trong tháng vừa qua.
Đặc biệt là chương trình khuyến mãi tập trung mà Thành phố Hồ Chí Minh triển khai đã phát huy hiệu quả.
Điểm nhấn trong tháng cuối cùng của chương trình này.
Thành phố định hướng phát triển thành địa điểm mua sắm du lịch hấp dẫn.
Trong đó các thương hiệu lớn cũng tham gia khuyến mại để kích cầu.
Không khí mua sắm sôi động tại các trung tâm thương mại lớn của thành phố Hồ Chí Minh.
Khi mà các thương hiệu lớn đều đồng loạt giảm giá lên đến 50.
Nhiều mặt hàng vốn chưa bao giờ giảm giá thì nay cũng nhập cuộc khuyến mại. Mức giảm giá thì dao động khoảng từ 30 đến 40% là cái mức cao nhất. Một tháng chạy chương trình vừa qua thì sức mua so với 2 tháng vừa rồi là gần 50% khách hàng đã quay lại feedback.
Cũng tham gia chương trình kích cầu của thành phố, các trung tâm thương mại.
Cũng đóng góp bằng việc tổ chức lễ hội, sự kiện mua sắm để thu hút khách hàng.
Chúng tôi tạo ra không gian mua sắm này để những du khách quốc tế đến với thành phố Hồ Chí Minh.
Không chỉ mua sắm được những thương hiệu nội địa.
Mà còn có thể tìm thấy rất nhiều thương hiệu quốc tế với giá hấp dẫn.
Chúng tôi nhận định với chương trình kích cầu.
Sức mua tại trung tâm sẽ tăng ít nhất từ 10 đến 20%.
Với chuỗi các sự kiện ngày càng đa dạng và thiết thực như sự kiện khuyến mại hàng hiệu.
Flash Sale Holiday nói riêng và chương trình khuyến mại tập trung.
Đã trở thành một trong những hoạt động xúc tiến thương mại trọng điểm của thành phố.
Góp phần xây dựng thành phố trở thành trung tâm mua sắm hiện đại hấp dẫn.
Thu hút khách du lịch trong nước và quốc tế.
Cái hoạt động này cũng hướng tới một cái mục tiêu là xây dựng thành phố thành cái trung tâm mua sắm.
Tuy nhiên là các cái giải pháp thời gian vừa qua tập trung chủ yếu.
Đối với cái phân khúc thị trường, cái thị phần là người tiêu dùng trong nước.
Trong khi đó là đối với một cái trung tâm mua sắm quốc tế.
Còn có các khách hàng nước ngoài, khách du lịch ở các nơi.
Và một cái nhu cầu rất là rõ là họ quan tâm và họ mua sắm.
Các cái hàng hóa cao cấp, các cái hàng hiệu.
Chính vì vậy chúng tôi đánh giá rằng cái việc mà tổ chức cái hoạt động khuyến mại tập trung.
Đối với các hàng hiệu này là một cái hoạt động mà quan trọng.
Để thu hút đối với khách du lịch nước ngoài.
Thành phố Hồ Chí Minh kỳ vọng sức mua trong cao điểm sẽ đạt trên 10%.
Góp phần củng cố vững chắc cho trụ cột tăng trưởng tiêu dùng.
Vừa chính thức vận hành thử toàn tuyến ga.
Từ ga Suối Tiên đến ga Bến Thành và ngược lại.
Điều đó là cho thấy là không bao lâu nữa.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ chính thức khai thác tuyến đường sắt đô thị này.
Với hệ thống này, Thành phố Hồ Chí Minh còn kèm một mục tiêu xây dựng mô hình TOD.
Để tạo đòn bẩy phát triển kinh tế xã hội cho một siêu thành phố trong tương lai.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Theo nhiều chuyên gia, Nghị quyết 98 vừa được thông qua đã đem lại một bước ngoặt lớn.
Cho thành phố Hồ Chí Minh khi thực hiện mô hình TOD.
Đó là mỗi khi thực hiện một tuyến metro, thành phố sẽ được phép quy hoạch đất dọc tuyến metro đó.
Đồng nghĩa là sẽ được phép thu hồi đất ngoài ranh.
Để chúng ta có được cái giá trị thặng dư như đất thì quan trọng nhất là cái bài toán quy hoạch.
Chúng ta cho phép ở đó làm gì và chúng ta mật độ như thế nào thì cái này phải tính.
Và cái cuối cùng thứ ba là cách thức để mà vận hành quỹ đất.
Cái nào chúng ta sẽ bán đấu giá, cái nào chúng ta sẽ cho thuê dài hạn, lâu dài.
Trước đó, trong quá trình triển khai dự án Metro số 1 và Vành đai 3.
Các sở, ngành đã rà soát các khu đất quanh nhà ga, vùng phụ cận.
Kèm đó là kế hoạch thực hiện mô hình TOD theo hai giai đoạn.
Giai đoạn 1 sẽ triển khai ở tuyến metro số 1 và các nút giao vành đai 3 thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện các nhà ga, nút giao hai dự án này đã được xác định và có cơ sở pháp lý rõ ràng.
Do đó, thành phố có thể triển khai thực hiện ngay một số dự án thí điểm.
TOD không chỉ là một cái mô hình về phát triển kết hợp giữa đô thị.
Với cái giao thông công cộng nhanh sức chở lớn, đặc biệt là đường sắt đô thị.
Mà nó còn là một cái chiến lược về huy động nguồn vốn.
Nó là một hơn thế nữa, nó là một cái nền tảng để mà tích hợp các cái quy hoạch lại với nhau.
Quy hoạch về sử dụng đất, quy hoạch về xây dựng, quy hoạch về giao thông.
Quy hoạch về môi trường và thậm chí là quy hoạch về kinh tế xã hội.
TOD còn được xem là nguồn lực mới, là lời giải cho bài toán về giao thông tại đô thị bậc nhất nước.
Nếu hoàn thành, chưa tính hiệu quả về kinh tế xã hội về lâu dài mà TOD mang lại.
Trước mắt, mô hình này có thể tránh được thiệt hại tới 6 tỷ đô la Mỹ mỗi năm do nạn kẹt xe gây ra.
Chúng tôi lên một phương án khai thác thì theo hướng là sẽ khai thác phát triển đô thị, công nghiệp.
Thương mại dịch vụ và gắn với cái cơ chế được đề nghị tại nghị quyết 2 nghị quyết 54 sắp tới Thành phố Hồ Chí Minh.
Không chỉ khai thác quỹ đất, phát triển đô thị công nghiệp thương mại dịch vụ.
Còn gắn với cái việc là bố trí lại dân cư, phát triển đô thị theo mục tiêu là đa trung tâm.
Hiện tại, thành phố Hồ Chí Minh đã thành lập tổ công tác đi khảo sát để xác định các vị trí đất cập nhật vào quy hoạch.
Nếu tận dụng tốt cơ chế.
Thành công mô hình này, thành phố Hồ Chí Minh không chỉ trở thành địa phương đầu tiên mà còn mở ra sự đột phá hạ tầng giao thông bằng cơ chế mới.
Với mô hình tương tự, Nhật Bản đã thành công trong quá trình đưa những mảnh đất chậm phát triển thành những thành phố lớn.
Vâng, và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin kinh tế và tiêu dùng chiều ngày hôm nay. Ngay sau đây xin mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các thông tin tiếp theo trên ANTV.